Thưa quý vị, với tỷ lệ phụ huynh đồng thuận thấp.
Tp hcm quyết định chưa thực hiện dạy học trực tiếp đối với học sinh lớp 1 và trẻ mầm non 5 tuổi.
Quyết định hoãn kế hoạch đến trường của học sinh lớp 1 và trẻ 5 tuổi.
Được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh công bố vào sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 12.
Theo quyết định mới của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Những cơ sở giáo dục đảm bảo công tác phòng chống dịch sẽ được đón học sinh lớp 9, lớp mười hai.
Đến trường từ ngày 13 tháng mười hai.
Việc dạy học trực tiếp được thí điểm trong 2 tuần.
Sau đó thành phố họp đánh giá và rút kinh nghiệm trước khi quyết định mở rộng quy mô.
Cho học sinh đến trường từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Theo kế hoạch ban đầu, học sinh lớp 1 ở tp hcm sẽ trở lại trường từ ngày 13 tháng 12.
Cùng với khối 9 và 12.
Một tuần sau là ngày 20 tháng 12, các trường mầm non sẽ được phép đón trẻ 5 tuổi đến lớp.
Tuy nhiên, kết quả khảo sát ý kiến phụ huynh lớp 1 do Sở Giáo dục.
Và Đào tạo tp hcm thực hiện cho thấy hơn 70% phụ huynh chưa muốn cho con đi học trở lại.